Tại Hà Giang, mưa lớn kéo dài đã gây sạt lở nghiêm trọng nhiều tuyến đường giao thông, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Tại địa phận hai xã Cao Bồ và Tùng Xá, huyện Vị Xuyên, ước tính có hàng nghìn khối đất đá từ trên cao đổ xuống, lấp kín một phần tuyến đường liên xã.
Sau khi xảy ra sạt lở, lãnh đạo địa phương đã đi kiểm tra hiện trường, đồng thời huy động lực lượng dân quân xã và nhân dân trên địa bàn.
Khẩn trương khảo sát địa hình, cảnh báo nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông và tiến hành dọn dẹp đất đá, khắc phục tình trạng sạt lở, bảo đảm an toàn giao thông.
Tạo điều kiện cho các phương tiện lưu thông thuận lợi trên tuyến đường.
Rất may điểm sạt lở ở xa khu dân cư nên không có thiệt hại đáng tiếc về người, tài sản và hoa màu của nhân dân.